Theo Bộ Công Thương, tổng chi phí sản xuất kinh doanh điện năm 2017 là trên 291.000 tỷ đồng, thu nhập từ thanh lý, nhượng bán tài sản cố định và vật tư thu hồi.
Thu nhập từ hoạt động cho thuê cột điện đã được tính giảm trừ trong chi phí sản xuất kinh doanh điện. Giá thành sản xuất kinh doanh điện tăng 0,15% so với năm 2016.
Việc kiểm tra chi phí sản xuất kinh doanh điện năm 2017 căn cứ trên các tài liệu do EVN và các đơn vị thành viên cung cấp.
Về việc trích lệch tỷ giá, ông Nguyễn Anh Tuấn, Cục trưởng Cục Điều tiết Điện lực cho biết.
Theo quyết định số 24 của Thủ tướng, thì khi kiểm tra giá thành thì phải xác định khoản còn treo chưa được tính toán trong phương án giá điện.
Khi xây dựng khung giá bán điện năm 2016-2020 thì đã tính đến khoản chênh lệch tỷ giá, thì hiện khoản chênh lệch này còn 754 tỷ. Năm.
Chưa tăng giá điện, do vậy khoản tranh lệch tỷ giá của năm 2017 chưa được tính toán đưa vào giá thành sản xuất kinh doanh điện trong năm 2018.
các tài liệu do evn và cục trưởng cục điều tiết điện lực cho biết
Như vậy, theo tính toán thì giá bán điện trong năm 2017 của EVN chưa có lãi.
Bộ Công Thương sẽ sớm công bố giá thành bán điện của năm 2019 dựa trên kế hoạch cung cấp điện cũng như kết quả kiểm tra giá thành đã công bố.
Bộ Công Thương sẽ tiến hành thẩm định và báo cáo Ban chỉ đạo điều hành giá của Chính phủ.
Trên cơ sở đó sẽ quyết định điều chỉnh giá điện theo đúng thời điểm.